Vào khoảng 23 h 15 phút đêm 5 tháng 2 năm 2021, người dân tình cờ phát hiện ông Nguyễn Văn Lực.
Sinh năm 1977, trú ở hẻm 153 Ngô Đến, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.

Xe cấp cứu Trung tâm Y tế 115 Khánh Hòa khẩn trương đến nơi, nhưng các bác sĩ xác định nạn nhân đã mất mạng.

Công an thành phố Nha Trang tiến hành khám nghiệm hiện trường và nạn nhân.
Đồng thời thu thập thông tin về nạn nhân, kết hợp trích xuất hình ảnh từ camera nhà dân gần hiện trường.
Kết quả khám nghiệm cho thấy nạn nhân mất mạng do vết tác động vào vùng ngực trái bằng vật sắc nhọn.
Tại hiện trường, công an tìm thấy đôi dép quai chéo màu đen cùng với chiếc mũ bảo hiểm màu trắng có lưỡi chai nhãn hiệu Adidas.
Nghi vấn hung thủ bỏ lại trước khi tẩu thoát.
Hình ảnh trích xuất từ camera của người dân ở hai đầu hiện trường cho thấy.

Vài phút sau đó thì hai người này tăng tốc tẩu thoát rất nhanh.

Mặc áo dài tay và quần vải màu tối, đầu đội mũ bảo hiểm màu trắng có lưỡi chai.
Nữ nghi can đi xe máy Honda Vision màu đỏ, độ tuổi khoảng 20 đến 22, cao khoảng 1m50, vóc dáng nhỏ.

Vụ trọng án xảy ra vào thời điểm nửa đêm.
Khi đường Ngô Đến vắng vẻ, hầu hết người dân đã ngủ.
Hình ảnh trên camera mờ nhòe, không nhận diện được biển kiểm soát xe máy của hai nghi can.
Nạn nhân làm nghề thợ mộc.

Nên các trinh sát hình sự, điều tra viên vấp phải không ít khó khăn khi điều tra, truy xét hành tung hung thủ.

Hơn 200 đối tượng và gần 300 xe máy có đặc điểm nhân dạng nêu trên ở thành phố Nha Trang đã được rà soát.
Sàng lọc bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ xuyên suốt những ngày đêm mọi người đang vui xuân đón Tết.

Đến ngày 23 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa có văn bản thông báo trên các phương tiện thông tin.

Đồng thời tác động nữ nghi can.

Trưa ngày 27 tháng 2 năm 2021, nữ nghi can Trần Thị Mỹ Duyên sinh năm 1998.
Trú ở tổ 15 khu Ngọc Sơn, phường Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang đã đến cơ quan công an khai nhận.
Là một trong hai người đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa truy tìm.
Từ lời khai của Duyên trong chiều cùng ngày, một mũi trinh sát do Thượng tá Nguyễn Sĩ Hân.
Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa, trực tiếp chỉ huy phối hợp Công an huyện Vạn Ninh.

Trú ở 13 Đô Lương, phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại nhà người thân ở một làng trài ven biển Đầm Môn Hạ, xã Vạn Thạnh, huyện Vạn Ninh.

Đưa người yêu là Trần Thị Mỹ Duyên đi xe máy biển kiểm soát 79N203 660.
Rời một quán nhậu ở nội.

Khi đi trên đường Ngô Đến, phường Vĩnh Phước.
Thì ông Nguyễn Văn Lực đi xe máy từ phía sau vượt lên va chạm nên hai bên lớn tiếng cãi vã.

Sau đó Lê Công Tuấn Kiệt sinh năm 1998.
Trú tại phường Phước Tân, Nha Trang mang theo mũ bảo hiểm.
Cùng với một đôi dép tới khu vực Hòn Chồng đưa cho Dũng.

Lúc này tại điểm hẹn trên đường Trần Nhật Duật.
Ngoài Dũng, Quyên, Kiệt còn có Lê Nguyễn Minh Đức, sinh năm 1997, hàng xóm của Dũng.
Kiều Duy Tiến sinh năm 2000, trú tại phường Vĩnh Trường, Nha Trang.
Lê Thành Nhân sinh năm 2000, trú tại xã Vĩnh Phương, Nha Trang.

Thì được biết nạn nhân bị Dũng đã bỏ mạng.
Tuy vậy, thay vì khuyên Dũng tới cơ quan công an đầu thú.
Các đối tượng đã cùng lên kế hoạch giúp nghi phạm lẩn trốn.
Với những chứng cứ tài liệu thu thập được đến nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Dũng về hành vi giết người.
Khởi tố các đối tượng Kiệt, Nhân, Tiến về hành vi che giấu tội phạm.

Vừa mới mãn hạn tù vào ngày 25 tháng 12 năm 2020.
Chiều 26 tháng 7 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Tuyên phạt bị cáo Trần Quốc Dũng, sinh năm 1990.
Trú tại phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.

Tiếp tục bồi thường 200 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Ba bị cáo bị tuyên phạt về tội che giấu tội phạm gồm.
Lê Công Tuấn Kiệt sinh năm 1998, trú tại phường Phước Tân.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, 1 năm 6 tháng tù.
Lê Thành Nhân sinh năm 2000, trú tại phường Phước Tân.

Kiều Duy Tiến sinh năm 2000, trú tại phường Vĩnh Trường.

Hai bị cáo bị tuyên phạt về tội không tố giác tội phạm gồm.

Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, 1 năm 6 tháng tù.
Trần Thị Mỹ Quyên sinh năm 1998, trú tại phường Phước Hải.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, 1 năm tù.

Tại khu vực ngã tư đường Lý Tự Trọng, Trần Hưng Đạo.
Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa xảy ra một vụ án mạng.

nạn nhân là anh lê thanh vũ sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi

Đi trên 3-4 chiếc xe máy phía trước.

Anh Vũ vừa cho xe dừng lại.
Thì một đối tượng bước tới đạp vỡ kính cửa xe bên Tài.
Dùng dao tác động làm anh Vũ trọng thương.
Gây án xong, cả nhóm lên xe tẩu thoát.
Anh Vũ dù đã được các nhân viên đưa đi cấp cứu.

Công an tỉnh Khánh Hòa đã khẩn trương triển khai.

Nguyên nhân ban đầu được xác định vụ án xảy ra.

Điều đó cho thấy tính chất côn đồ và rất manh động.
Của nhóm hung thủ gây án.
Chuyên án mang bí số 502G được Công an Khánh Hòa xác lập.

Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Khánh Hòa.

Bằng các biện pháp nghiệp vụ và sự hỗ trợ của quần chúng.
12 giờ trưa ngày 10 tháng 2.
Ban chuyên án đã xác định được một trong những đối tượng.

Đối tượng này là Trần Trọng Khải, 17 tuổi.

Ban chuyên án quyết định phá án.
Và đầu mối đầu tiên chính là bắt đối tượng Khải.

Được các trinh sát áp giải về cơ quan.

Sau đó chạy lên trước ép chiếc xe do thanh niên tên là Hùng điều khiển.

Sau đó cả nhóm đuổi theo chiếc xe này.

Thì một số đối tượng trong nhóm dùng mũ bảo hiểm.
Gạch đá đạp vào kính xe ô tô.

Từ lời khai của Khải.
Các trinh sát đã xác định được một số đối tượng tham gia gây án gồm.

Nghi can chính trực tiếp sát hại anh Vũ là Nguyễn Minh Hùng, 26 tuổi.
Trú tại khóm Vườn Dương, phường Phước Tân.

Cùng một số đối tượng khác.
Từ 19 h đến 20 h ngày mùng 3 Tết.
Các tổ trinh sát đã lần lượt bắt các đối tượng Hồng và Huy.

Tổ trinh sát còn lại cũng đã bắt được Nguyễn Minh Hùng.
Nghi can chính của vụ án.

Sau khi bị chiếc xe 7 chỗ ép vào lề đường Tô Hiến Thành.

Hùng đã chạy đến tiếp tục dùng tay đấm vỡ cửa kính xe bên Tài.
Rút tác động thẳng vào ngực lái xe.
Gây án xong, cả bọn đi lên Mã Vòng ăn đêm.

Tối hôm sau nghe tin người lái xe là anh Lê Anh Vũ đã bỏ mạng.
Hùng đã đi lên hương lộ 45 và phi tang chiếc dao gây án.

Đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra ngay thời điểm trước Tết, gây hoang mang trong dư luận.
Việc nhanh chóng điều tra làm rõ và truy bắt thành công.
Những đối tượng gây ra vụ án là một chiến công xuất sắc.
Của lực lượng công an Khánh Hòa trong những ngày đầu năm mới. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.